Nhạc sĩ Phó Đức Phương, tác giả của nhiều ca khúc mang âm hưởng đậm nét giá trị văn hóa nghệ thuật Việt Nam đã qua đời vào trưa nay, ngày 19 tháng 9, hưởng thọ 76 tuổi.
Sự ra đi của vị nhạc sĩ tài hoa đã để lại niềm tiếc thương vô hạn trong lòng những người yêu âm nhạc.
Nhạc sĩ Phó Đức Phương sinh năm 1944 ở Hưng Yên.
Ông nổi tiếng với nhiều ca khúc như Chảy đi sông ơi, Hồ trên núi, Trên đỉnh Phù Vân, Một thoáng Tây Hồ, Huyền thoại Hồ núi Cốc, khúc hát phiêu ly.
Âm nhạc của Phó Đức Phương không chỉ chắt lọc được tinh túy của văn hóa dân tộc mà còn đầy ắp tình yêu con người, quê hương và đất nước.
Nhạc sĩ Phó Đức Phương cũng là một trong những cánh chim đầu đàn trong việc bảo vệ tác quyền âm nhạc.
Năm 2002, cố nhạc sĩ thành lập và làm giám đốc Trung tâm Bảo vệ quyền tác giả âm nhạc Việt Nam.
Đến khi về nghỉ năm 2018, ông được bầu làm Phó Chủ tịch Hội âm nhạc Hà Nội, đồng thời tập trung sáng tác và hoạt động nghệ thuật.
Ông đã được nhà nước trao tặng giải thưởng nhà nước về văn học nghệ thuật vào năm 2001 cùng nhiều huân.